Tại Hà Nội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đồng chủ trì Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam Hàn Quốc.
Đây là sự kiện quan trọng, là cơ hội quý báu để cộng đồng doanh nghiệp hai nước cùng nhìn lại những kết quả hợp tác đã đạt được trong suốt thời gian qua.
Chia sẻ tầm nhìn, triển vọng và những cơ hội hợp tác phát triển trong giai đoạn mới, góp phần thúc đẩy và làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác hợp tác chiến lược giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Với hơn 59 tỷ đô la Mỹ tổng vốn đầu tư đăng ký, các doanh nghiệp Hàn Quốc đang giữ vai trò tích cực trong một số lĩnh vực kinh tế trọng yếu của Việt Nam.
Như công nghiệp điện tử, năng lượng, ô tô, may mặc, xây dựng, dịch vụ, góp phần vào việc chuyển dịch cơ cấu nền kinh tế, tạo công ăn việc làm và bảo đảm an sinh xã hội.
Cùng với các hoạt động đầu tư, quy mô thương mại giữa hai nước cũng không ngừng gia tăng, đạt 64 tỷ đô la Mỹ vào năm 2015.
Sau khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Hàn Quốc có hiệu lực, hai nước là đối tác thương mại quan trọng của nhau với các mặt hàng mang tính bổ trợ, bổ sung cao.
Sự phát triển của các hoạt động thương mại song phương đã góp phần tăng cường năng lực xuất khẩu và định hình một số ngành kinh tế mũi nhọn của Việt Nam.
Phát biểu tại Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam Hàn Quốc, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Việt Nam hoan nghênh và đánh giá cao chính sách hướng Nam mới của Hàn Quốc.
Với mục tiêu vì con người và hòa bình, thúc đẩy thịnh vượng chung, trong đó xác định Việt Nam là một trong những đối tác quan trọng, trọng tâm.
Việt Nam cũng luôn coi trọng quan hệ hợp tác với Hàn Quốc, nhất là trong lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư.
Coi cộng đồng doanh nghiệp Hàn Quốc là đối tác chiến lược hàng đầu trong tiến trình tái cơ cấu nền kinh tế, đổi mới, sáng tạo, phát triển kinh tế tri thức.
Nâng cao chất lượng tăng trưởng và năng lực cạnh tranh quốc gia.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh vai trò quan trọng của đội ngũ doanh nhân hai nước, bày tỏ mong muốn cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Tiếp tục chia sẻ những ý tưởng mới, những giải pháp sáng tạo, phát huy tiềm năng thế mạnh, trở thành lực lượng tiên phong trong hợp tác và liên kết kinh tế.
Góp phần củng cố và làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác hợp tác chiến lược giữa Việt Nam và Hàn Quốc.